Bị bắt quả tang khi đang bán 3 giấy khám sức khỏe của Bệnh viện Bạch Mai cho một thanh niên với giá là 150.000 đồng một tờ.
Đấu tranh, Hoàng khai nhận đã cùng với Nguyễn Trung Dũng mua số giấy tờ trên về để bán lại kiếm lời.
Bắt giữ khẩn cấp và khám xét nơi ở của Dũng, thu giữ thêm nhiều giấy tờ đều mang tên Bệnh viện Bạch Mai cùng với một số vật chứng có liên quan.
Qua lời khai của Hoàng và Dũng, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào.
Đã tiến hành bắt giữ thêm đối tượng Chử Văn Thắng chú cùng địa phương là đối tượng đã bán giấy tờ cho Hoàng và Dũng.
Khám xét người và chỗ ở của Thắng, thu giữ gần 300 giấy tờ giả các loại đã được đóng dấu đỏ mang tên Bệnh viện Bạch Mai.
Ngoài ra còn hàng trăm giấy tờ chưa đóng dấu, 7 mảnh giấy nhỏ được đóng 7 mẫu dấu, một hộp mực dấu, một dấu số và 7 con dấu chức danh cũng như là dấu kết quả khám bệnh.
Quá trình đấu tranh, Thắng khai nhận đã đặt mua các hộp dấu trên ở miền Nam về để làm.
Giả các loại giấy tờ của Bệnh viện Bạch Mai, sau đó giao bán giấy tờ trên mạng.
Khách hàng của Thắng đa số là công nhân tại các khu công nghiệp.
Để tránh bị phát hiện, khi giao dịch trên mạng, Thắng thường sử dụng tên và địa chỉ giả.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tạm giữ hình sự đối với Thắng và củng cố hồ sơ xử lý đối với Hoàng và Dũng về hành vi làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa kiểm tra bắt giữ vụ vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ tại quốc lộ 2A thuộc địa phận thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Số hàng hóa trên được vận chuyển trên xe ô tô tải biển kiểm soát 88C 06401 chạy hướng Hà Nội Vĩnh Phúc do lái xe là Nguyễn Thế Thinh tại thành phố Vĩnh Yên điều khiển.
Kiểm tra xe, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện 70 cây thuốc lá do nước ngoài.
Sản xuất và giày dép quần áo các loại. Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao tang vật cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc để củng cố hồ sơ xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta không thể phủ nhận được hiệu quả từ công tác phòng chống hàng gian, hàng giả trong thời gian qua của các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, vấn nạn hàng giả, hàng nhái vẫn khiến cho doanh nghiệp đau đầu.
Và nhiều thương hiệu đang đứng bên bờ vực phá sản.
Như câu chuyện buồn của sản phẩm rượu Bàu Đá đã từng là một trong những sản phẩm kinh tế du lịch tiêu biểu của Bình Định.
Mặc dù đã được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp văn bằng bảo hộ nhãn hiệu tập thể từ năm 2000.
Song vấn nạn hàng giả hàng nhái đã từng bước giết chết thương hiệu này, đẩy người sản xuất vào tình cảnh khó khăn.
Thôn Cù Lâm, xã Nhơn Lộc, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định hiện có 34 hộ chuyên nấu rượu.
Bình quân mỗi ngày các hộ gia đình ở đây sản xuất khoảng 500 lít.
Công suất có thể tăng gấp 3 lần nếu có đơn đặt hàng.
Từ khi được cấp văn bằng bảo hộ nhãn hiệu tập thể rượu Bàu Đá, bà con rất vui mừng, nghĩ rằng làng nghề có cơ hội phát triển.
Tuy nhiên, nhãn hiệu rượu Bầu Đá đã bị một số doanh nghiệp và hộ kinh doanh cá thể lợi dụng để trục lợi.
Cũng có nhiều cái nó cũng đau buồn, bức xúc, mượn danh của làng nghề.
Đó là một số nhà kinh doanh không có lương tâm, mượn danh làng nghề để mua bán rượu.
Mà mua bán rượu là gọi là siêu lợi nhuận cho người sản xuất thì không có lợi nhuận bao nhiêu.
Cho nên là tôi tính theo bản thân tôi thì tôi rất đau buồn, nói là thiên nhiên đã ưu đãi cho cái làng nghề đất Bàu Đá này.
Một nguồn nước đặc trưng nhất để sản xuất ra một cái sản phẩm đặc biệt của tỉnh Bình Định nữa.
Mà để rốt cuộc là bây giờ là.
Coi như cạnh tranh trên thị trường thì nhiều cầu cũng bấp bênh lắm.
Đây là một trong nhiều cơ sở sản xuất rượu giả, góp phần bóp chết thương hiệu Bàu Đá.
Phải mất nhiều ngày mật phục, theo dõi.
Cuối tháng 4 năm 2019, lực lượng chức năng mới phát hiện một hộ kinh doanh ở thị xã An Nhơn.
Có đến 500 lít rượu trắng chứa trong ba bồn nhựa chuẩn bị sang chiết vào căn nhựa loại 20 lít để bán.
Những cơ sở như thế này chuyên thu gom rượu từ nhiều nguồn khác nhau, rồi sang chiết bán lại với nhãn hiệu bàu đá.
Dù ngành chức năng đã nhiều lần xử lý, song vì lợi nhuận quá hấp dẫn nên vẫn còn không ít đối tượng lén lút kinh doanh, hoạt động trái phép.
Thực hiện chương trình mỗi xã một sản phẩm theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Rượu bầu đá đã được chính quyền tỉnh Bình Định quan tâm tạo nhiều điều kiện thuận lợi để trở thành sản phẩm tiêu biểu của địa phương.
Tuy nhiên, tình trạng hàng giả, hàng nhái hoặc mượn thương hiệu để kinh doanh không được xử lý dứt điểm đã gây mất lòng tin đối với người tiêu dùng.
Thực trạng thì cái sản phẩm.
Bồ đá trên thị trường hàng nhái rất là nhiều, chất lượng thì nó bị ảnh hưởng.
Vì vậy mà cái vấn đề mà kiến nghị với các cơ quan chức năng của nhà nước.
Đặc biệt là cái bộ phận quản lý thị trường phải cũng giúp cho địa phương trong vấn đề mà quản lý cái sản phẩm rượu.
Để làm sao mà kịp thời xử lý những trường hợp.
Cái chất lượng sản phẩm đó.
Không đảm bảo để giữ cái uy tín của sản phẩm làng nghề và nhân rộng cái sản phẩm ngày một tốt hơn trên cái thị trường tiêu thụ trên trong nước và kể cả ngoài nước.
Thời gian tới, bên cạnh việc hoạt động bài bản, chặt chẽ, từ quản lý hội viên, cung cấp men rượu truyền thống.
Nắm sản lượng rượu, Hiệp hội Truyền thống Bầu Đá tỉnh Bình Định cần tăng cường phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng.
Trong việc dẹp vấn đề rượu dởm, kiên quyết loại bỏ những hội viên không tuân thủ quy trình sản xuất.
Có như thế mới mong giữ lại được thương hiệu đã hình thành lâu năm nay. Liên quan đến hiện tượng cá chết số lượng lớn trên sông La Ngà, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, Phó
Chính phủ Trương Hòa Bình đã yêu cầu UBND tỉnh Đồng Nai tập trung chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, chính quyền cơ sở khẩn trương xác định nguyên nhân cá chết và triển khai các biện pháp xử lý triệt để. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình lưu ý trường hợp nguyên nhân cá chết là do hành vi vi phạm pháp luật gây ra.
Thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, chính quyền cơ sở.
Ra soát việc tuân thủ các quy định về bảo vệ môi trường của các nguồn thải lớn ra sông La Ngà.
Đặc biệt là các trường hợp có đơn thư tố cáo của nhân dân, tiến hành thu gom xử lý cá chết.
Kịp thời đảm bảo vệ sinh môi trường, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Kết quả trước ngày 30 tháng 6 năm 2019. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ giao Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ động bám sát tình hình, hướng dẫn, hỗ trợ Ubnd tỉnh Đồng Nai trong việc thực hiện các nhiệm vụ nêu trên.
Dịch tả lợn châu Phi đang lan rộng tại đồng bằng sông Cửu Long với ít nhất 7 tỉnh thành đã ghi nhận ổ dịch.
Trên thực tế, nỗ lực phòng ngừa dịch bệnh đã được các địa phương triển khai ngay từ đầu năm.
Nỗ lực khống chế dịch bệnh cũng được quyết liệt triển khai trong khoảng một tháng trở lại đây.
Tuy nhiên, ở một vài địa phương, số lượng lợn mắc virus dịch tả lợn châu Phi vẫn tăng lên từng ngày.
Miền Tây đang đứng trước nhiều khó khăn do dịch tả lợn châu Phi.
Tại tỉnh Hậu Giang, nơi có ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long.
Dịch bệnh cho đến nay vẫn có xu hướng lan rộng với hơn 1.300 con lợn phải tiêu hủy.
Một trong những vấn đề khó nhất của tỉnh này chính là chưa thể xác định được nguyên nhân lây lan dịch bệnh.
Điểm yếu của tỉnh Hậu Giang và có lẽ là vấn đề chung của đồng bằng sông Cửu Long.
Là chưa áp dụng được nhiều các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Vì hầu như là chăn nuôi nhỏ lẻ, thiếu vốn đầu tư và thiếu thông tin về dịch bệnh.
Hiện các địa phương vẫn đang nỗ lực dập dịch và phòng chống dịch bệnh lây lan.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn còn diễn biến phức tạp.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã diễn ra lễ phát động tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Lễ phát động được Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức.
Với sự tham gia của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với nhiều lãnh đạo huyện thị xã trên địa bàn.
Sau khi huyện Phong Điền công bố chính thức hết dịch tả lợn châu Phi.
Tới lượt nhiều huyện thị xã khác của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện thêm nhiều ổ dịch mới với số lượng lớn.
Cụ thể, các ổ dịch mới được phát hiện ở hai thị xã Hương Trà, Hương Thủy.
Các huyện Phú Vang, Quảng Điền, Phong Điền và ngay tại thành phố Huế.
Trong đó, tính đến thời điểm hiện tại, 12 trên 12 phường xã tại thị xã Hương Thủy.
Được xác định có ổ dịch.
Trước tình hình này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng phát động.
Tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng đợt thứ ba với mục tiêu tăng cường.
Cho công tác ngăn chặn dịch lây lan, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cho người tiêu dùng.
Cũng như bảo vệ nguồn thu nhập của bà con nông dân.
Chúng tôi thấy là hiện nay là tình hình là chúng tôi là phát hiện sớm, xử lý nhanh.
Phải nói là từ các cái góc độ là bà con chăn nuôi nhỏ lẻ.
Và chăn nuôi nhỏ lẻ thì chăn nuôi tận dụng nữa.
Cho nên là cái điều kiện để mà an toàn sinh học phải nói rất khó khăn.
Trong giai đoạn này rất khó khăn.
Cho nên là chúng tôi là cũng tuyên truyền làm sao bà con để trong cái điều kiện nhỏ lẻ đấy.
Phải hạn chế cái vấn đề là không an toàn và để rồi tiến tới khống chế dịch bệnh.
Lây lan trên địa bàn tỉnh.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức diễu hành trên nhiều con phố của thành phố Huế.
Nhằm mục đích đẩy mạnh tuyên truyền người dân có ý thức giữ vệ sinh khu vực.
Đồng thời công tác phun thuốc tiêu độc khử trùng cũng đã được triển khai.
Tại lò mổ gia súc ở khu vực chợ cá Bãi Dâu, phường Phú Hậu.
Ban quản lý lò mổ cho biết, từ trước khi chính quyền tỉnh thực hiện phun thuốc.
Việc kiểm soát chất lượng lợn đầu vào cũng đã được triển khai rất sát sao.
Với sự phối hợp của Chi cục.
Chăn nuôi và thú y. Từ khi mà nhận được cái thông báo dịch tả lợn Châu Phi nó bùng phát ở Huế thì tại lò tụi tôi cũng có cái kế hoạch.
Hợp với lại bên chỗ Chi cục Thú y là trước tiên là kiểm tra cái phần đầu vào, có nghĩa là nhập trên cơ sở là các giấy tờ chứng nhận kiểm dịch của các cái vùng không bị dịch ở miền Bắc cũng giống như miền Nam trước khi nhập vào lò.
Và khi nhập thì phải có cán bộ thú y kiểm tra lâm sàng trước khi cho vào nhập.
Còn đối với lại cái công tác mà vệ sinh môi trường ở đây.
Thì trước khi mổ, sau khi mổ thì định kỳ là trước đây là 5 ngày.
Nhưng là tổng vệ sinh một lần.
Nhưng mà từ khi có bệnh dịch thì ở đây có tăng cường lên.
Là một trong những địa phương có dịch tả lợn châu Phi.
Đang diễn biến phức tạp nhất, tỉnh Thừa Thiên Huế đang cho thấy.
Những động thái vô cùng cẩn trọng và gắt gao trong việc đảm bảo vệ sinh môi trường.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như các lò mổ.
Những đàn lợn tại tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ được giám sát cẩn thận.
Giúp người dân cũng như người chăn nuôi lợn cảm thấy thêm phần yên tâm.
Thưa quý vị và các bạn, mùa hè đến cũng là mùa của những quả vải thiều thơm ngọt.
Và khi nhắc đến vải thiều thì.
Chúng ta không thể không nhắc đến Lục Ngạn là một huyện thuộc tỉnh Bắc Giang.
Nổi tiếng cả nước với đặc sản vải thiều mà không một vùng đất nào có thể có được.
Năm ngoái, năm 2018 thì giá vải thiều đầu mùa chỉ từ 18 đến 25.000 đồng một kg.
Cho nên là dù có bội thu, thế nhưng bà con trồng vải Lục Ngạn cũng không mấy hứng khởi.
Thế nhưng năm nay dù sản lượng có giảm so với năm ngoái.
Song với giá bán tại vườn từ 35 đến 55 nghìn đồng một kg.
Khiến cho người trồng vải không khỏi vui mừng.
Và phóng sự này cũng sẽ kết thúc bản tin.
Kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn tại khung giờ này ngày mai. Hơn 2 hecta vải thiều của nhà anh Trần Văn Hành tại xã Giáp Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang năm nay đã chín sớm. Vụ mùa này giá bán cao hơn nhiều so với mọi năm. Điều này đã phần nào giảm bớt khó khăn cho người nông dân ở đây. Năm nay thì nó.
Cái thời tiết nó cũng giảm hơn so với những cái năm trước kia. Nhưng mà cơ bản là chúng ta xem là có những cái cây mà nó đậu quả như là ở trong thân.
Nhưng mà nó cũng không được đều lắm.
Nhưng mà có cái là cũng là gia đình cũng gọi là cũng được mùa.
Thời điểm này, người dân xã Giáp Sơn, xã Phúc Hòa đã bắt đầu thu hoạch vải sớm.
Tại thời điểm này, giá bán vải tại vườn giao động trên dưới 40.000 đồng một kg.
Cao gấp đôi so với năm ngoái.
Riêng vải VietGAP có giá bán trên 40.000 đồng một kg. Năm nay được giá như này thì chắc bà con trồng.
Vải vui, năm ngoái mà sọt vải được có mấy trăm. Với diện tích khoảng 29.000 hecta, tổng sản lượng vải thiều năm 2019 của Bắc Giang.
Đạt khoảng 150.000 tấn, giảm khoảng 70.000 tấn so với năm 2018.
Theo kế hoạch, vải thiều sớm dự kiến thu hoạch từ 25 tháng 5.
Vải thiều chính vụ sẽ được thu hoạch từ ngày 5 tháng 6.
Trong đó, vải thiều sớm có sản lượng khoảng 40.000 tấn.
Vải thiều chính vụ sản lượng đạt khoảng 110.000 tấn. Được bà con.

hiện tại trên địa bàn tỉnh bắc giang có hơn ba mươi điểm cân vải lớn nhỏ
do là vải đầu mùa nên người dân thu hoạch đến đâu được tiêu thụ hết đến đó
trong đó vải thiều chính vụ sẽ được thu hoạch đến đâu được tiêu thụ hết đến đó
Vải lớn nhỏ, do là vải đầu mùa nên người dân thu hoạch đến đâu được tiêu thụ hết đến đó.